Thưa quý vị, các nhà khoa học tại Anh thì đang sử dụng một công nghệ tương tự như đã tạo ra vaccine ngừa COVID-19 của AstraZeneca.
Để phát triển một loại vaccine đầu tiên trên thế giới có khả năng kích hoạt hệ miễn dịch để tiêu diệt tế bào ung thư và ngăn chặn ung thư phổi ở những người có nguy cơ cao.
Vaccine mà các nhà khoa học từ Đại học Oxford, Viện Francis Crick và Đại học College London phát triển có tên là Lungvax.
Hoạt động bằng cách sử dụng một chuỗi ADN để huấn luyện hệ miễn dịch nhận diện và tiêu diệt các protein cờ đỏ hay các kháng nguyên đột biến trong các tế bào ung thư phổi.
Liều vaccine đã được sản xuất để thử nghiệm trên những người có nguy cơ cao mắc ung thư phổi.
Lungvax cũng có thể đưa ra một lộ trình khả thi để ngăn ngừa một số bệnh ung thư được phát hiện ở giai đoạn đầu.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhấn mạnh giải pháp tối ưu để giảm nguy cơ mắc ung thư phổi là ngừng hút thuốc.
Mỗi năm ở Anh có khoảng 48.500 trường hợp.
Mắc ung thư phổi, 72% trong số đó là do hút thuốc lá.
Các giáo sư y khoa của nhiều trường đại học ở Hàn Quốc thì đã bắt đầu nộp đơn xin nghỉ việc và giảm giờ làm để ủng hộ các bác sĩ tập sự.
Động thái trên cho thấy là căng thẳng y tế kéo dài hơn một tháng qua ở Hàn Quốc thì chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Hiệp hội Giáo sư Y khoa Hàn Quốc cho biết các giáo sư của 19 trong tổng số 40 trường y.
Trên toàn quốc đã ký một tuyên bố chung phản đối kế hoạch tăng chỉ tiêu tuyển sinh của chính phủ.
Và thông báo bắt đầu nộp đơn xin nghỉ việc ngay trong ngày 25 tháng 3.
Các giáo sư y khoa tại Đại học Y Yonsei, một trong những trường y lớn nhất Hàn Quốc, đã nộp đơn xin nghỉ việc hàng loạt.
Tuy nhiên, con số chính xác chưa được tiết lộ.
Khoa y của Đại học Ulsan cũng có động thái tương tự với 433 trong số khoảng 1.000 giáo sư xin thôi việc.
Trong khi đó, các giáo sư trường y tại Đại học Quốc gia Seoul và Bệnh viện Đại học Quốc gia Seoul.
Cũng bắt đầu nộp đơn xin nghỉ việc.
Nhóm giáo sư này cũng giảm giờ làm xuống 52 giờ trên tuần và tuyên bố sẽ chỉ đàm phán.
Nếu chính phủ bãi bỏ kế hoạch tăng chỉ tiêu tuyển sinh.
Hành động tập thể của các giáo sư y khoa khiến dư luận lo ngại sẽ làm tê liệt thêm các dịch vụ chăm sóc sức khỏe trên toàn quốc.
Từ đầu năm 2024 cho đến nay thì cả nước đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại 6 tỉnh, thành phố.
Và đã có ca tử vong đầu tiên sau 9 năm kể từ năm 2014.
Trong khi đó thì thời tiết hiện có nhiều thay đổi thất thường và điều này thì rất có lợi cho virus cúm gia cầm phát triển.
Bộ Y tế nhận định là trong thời gian tới thì vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Nhất là trong bối cảnh các nước láng giềng vẫn không ngừng gia tăng số ca mắc.
Tích lũy từ năm 2003 đến nay, cả nước đã ghi nhận 128 người nhiễm cúm AH5N1, trong đó có 65 người tử vong.
Đây là căn bệnh không xảy ra thường xuyên ở người.
Nhưng có diễn biến nhanh và khá nguy hiểm.
trên thế giới từ cuối năm hai nghìn hai mươi ba đến nay ghi nhận nhiều đợt bùng phát cúng gia cầm cho động vật ở tất cả các khu vực

Và do vậy dẫn đến tử vong. Trên thế giới, từ cuối năm 2023 đến nay, ghi nhận nhiều đợt bùng phát cúm gia cầm trên động vật ở tất cả các khu vực, chủ yếu là do chủng virus cúm AH5N1. Trong nước,
Theo thông tin từ Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương trên cả nước.
Bộ Y tế nhận định, trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Tiếp tục ghi nhận sự lây lan của cúm gia cầm tại các khu vực trên thế giới.
Đặc biệt là năm ngoái thì chúng ta thấy ở Campuchia có cái nguồn bệnh trong các đàn gia cầm mà hoang dã.
Và cái đặc điểm di cư bây giờ nó cũng thay đổi, biến động theo thời tiết, biến động theo biến đổi khí hậu.
Thì những cái đấy là chúng ta khả năng khống chế của chúng ta còn rất khó.
Bệnh cúm gia cầm trên người hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu, cũng như chưa có vaccine phòng bệnh.
Hiện tại chưa có bằng chứng cho thấy cúm AH5N1 lây từ người sang người.
Virus cúm AH5N1 là chủng cúm độc lực cao. Người bị nhiễm cúm thường diễn tiến nặng và tử vong với tỷ lệ cao.
Người dân nên chủ động phòng bệnh theo khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Thưa quý vị, trước đây thì mỗi năm người Việt Nam chi ra hàng tỷ đô la để ra nước ngoài khám chữa bệnh.
Trong khi đó, ngành y tế trong nước đã tiến bộ rất nhanh.
Nhiều thành tựu y học được thế giới công nhận, nhiều chuyên gia ngành y khoa cũng được giới khoa học quốc tế xướng tên.
Năng lực thì không thua kém các nước bạn và lợi thế là chi phí khám chữa bệnh tại nước ta được đánh giá là phải chăng.
Thấp hơn nhiều so với các nước trên thế giới.
Chính vì vậy mà nhiều năm gần đây, y tế của nước ta đã thu hút được không ít.
Người nước ngoài đến khám và chữa bệnh, đồng thời là người Việt.
Điều trị cho bệnh nhân là 7 ngày. Thế thì hiện tại là bệnh nhân cũng đỡ đau ở vùng cổ tay rồi.
Và các ngón tay hoạt động cũng được dễ dàng hơn.
Cách thức chúng tôi điều trị là vừa điện châm, rồi thủy châm.
Là bệnh viện đầu ngành về châm cứu với phương pháp chữa bệnh không dùng thuốc.
Hiệu quả trong điều trị nhiều bệnh khó.
Đã giúp bệnh viện thu hút nhiều người nước ngoài về Việt Nam chữa bệnh.
Đại dịch COVID-19 kết thúc, số lượng bệnh nhân đến đây ngày càng tăng.
Trong những năm qua thì Bệnh viện Châm cứu Trung ương cũng đã chuẩn bị về vấn đề cơ sở vật chất.
Nhân lực và cũng như là trang thiết bị để phục vụ cung cấp những cái dịch vụ khám chữa bệnh.
Kể cả trong nước và người nước ngoài.
Trong những ngày đầu tháng 12 của năm.
2023, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn Hà Nội đã phẫu thuật thành công cho bệnh nhi người Australia.
Mắc nang mật chủ bằng phương pháp mổ nội soi một lỗ.
Chúng tôi rất hạnh phúc vì con hồi phục nhanh sau phẫu thuật.
Lúc con phát hiện bệnh, tôi đã tìm hiểu khắp Indonesia, nơi chúng tôi đang sống.
Rồi Singapore và nhiều nước châu Âu nữa.
Qua nhiều nguồn thông tin và đọc báo cáo quốc tế của bác sĩ Sơn.
Chúng tôi đã quyết định đến Việt Nam, thật khâm phục kinh nghiệm cũng như chuyên môn của bác sĩ.
Chi phí thấp, trình độ tay nghề của bác sĩ cao là một trong những nguyên nhân khiến ngày càng có nhiều người nước ngoài.
Việt kiều tìm đến Việt Nam để khám chữa bệnh.
Bây giờ điều trị của Việt Nam thì cũng không thua kém gì các nước châu Âu.
Cũng như là các nước tiên tiến trên thế giới.
Mà cái chi phí thì lại rất là thấp, do đó mà bệnh nhân nước ngoài đến đây cũng khá đông.
Với những tiến bộ đáng kể trong công tác chăm sóc sức khỏe người dân.
Đặc biệt là việc áp dụng hiệu quả các kỹ thuật cao.
Cùng chi phí hợp lý, Việt Nam đang là điểm đến của nhiều người nước ngoài khi có nhu cầu khám chữa bệnh.
Trong những năm qua thì nhiều bác sĩ hay chuyên gia người nước ngoài không chỉ hỗ trợ y tế Việt Nam.
Mà nhiều người còn tình nguyện định cư và làm việc vì sự yêu mến và gắn bó với đất nước, con người Việt Nam.
Với trình độ chuyên môn cao và quyết tâm cống hiến không ngừng.
Họ đã mang lại cho hệ thống y tế của Việt Nam nói chung những thay đổi tích cực trong dịch vụ chăm sóc y tế.
Thắp sáng thêm hy vọng cho người bệnh tại các khu vực khó khăn.
Tôi sinh ra ở thủ đô La Habana, Cuba.
Với mơ ước được khám bệnh, cứu người, tôi đã trở thành bác sĩ chuyên khoa cấp 1.
Chuyên ngành tim mạch tại Viện Tim mạch và Phẫu thuật tim mạch, trường Đại học La Habana.
Tôi đã có 5 năm làm việc tại Venezuela.
Năm 2018, lần đầu tiên tôi đến Việt Nam.
theo chương trình hỗ trợ y tế của chính tôi
Tế của chính phủ nước này dành cho Việt Nam.
Và làm việc tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới ở Quảng Bình.
Sau đó tôi đứng trước rất nhiều lựa chọn.
Quay trở lại Cuba, tìm công việc mới tại Việt Nam hoặc các quốc gia khác.
Tuy nhiên, trong thời gian công tác ở Việt Nam.
Tôi đã nảy sinh tình yêu với đất nước này và quyết định ở lại.
Tại đây tôi cũng có nhiều cơ hội để giúp bệnh nhân nghèo.
Người có thu nhập thấp ở những vùng nông thôn, miền núi.
tôi có rất nhiều tâm hồn để giúp người
Vì ngày nào cũng có mặt đây và đến trực tiếp các giường bệnh.
Không riêng gì tôi mà trực tiếp các giường bệnh khác.
Nhưng mà cũng rất chú ý đến tôi.
Bởi vì là tôi là người bệnh nhân nặng nhất trong cái phòng khám này.
Nó 6 năm rồi, tôi cũng đã điều trị đây.
nhưng tôi nghĩ chưa có bác sĩ nước ngoài tôi đã cũng thấy yên tâm rồi mà
Bây giờ lại có thêm bác sĩ nước ngoài.
Mình lại càng yên tâm hơn á.
Nằm đây thì ngày nào bác sĩ cũng đến.
Cũng hỏi thăm và quan tâm đến bệnh nhân.
Rất là nhiệt tình và chu đáo.
Mỗi ca bệnh đều vô cùng đặc biệt với tôi.
Bởi họ luôn có những hoàn cảnh, điều kiện hoặc hạn chế khác nhau.
Nhưng tôi cho rằng mọi người bệnh đều bình đẳng.
Tôi và đội ngũ luôn cẩn trọng.
Và cố gắng hết sức trong việc chẩn đoán và cứu chữa.
Vợ tôi cũng là người Cuba và cũng đang công tác tại đây.
Chúng tôi sẽ dự định ở lại đây lâu dài. Theo đề án thu hút người nước ngoài, người Việt Nam sống ở nước ngoài và người
Sử dụng dịch vụ y tế tại Việt Nam thay vì di chuyển sang các nước trong khu vực hoặc là về nước. Mục tiêu đến năm 2030, tỷ lệ bệnh viện.
Việt Nam tăng hàng năm là từ 1% trở lên. Còn nhớ trước đây, trong bối cảnh cả thế giới đang phải
xin chào và hẹn gặp lại
Việt Nam đã trở thành điểm sáng trong công tác kiểm soát dịch bệnh và chữa bệnh.
Có được thành công đó cũng là nhờ sự dẫn dắt đúng hướng của chính phủ.
và năng lực của ngành y tế Việt Nam.
Mối quan tâm hàng đầu của du khách, của bệnh nhân là chất lượng dịch vụ.
Cũng tức là cơ sở vật chất và năng lực của các cơ sở y tế.
Tại những nước mà họ dự định đến.
Đây là yếu tố mang tính quyết định trong cạnh tranh khách hàng.
Năng lực thì chúng ta có, tuy nhiên trên thực tế thì còn nhiều rào cản.
Trong việc thu hút người nước ngoài đến Việt Nam khám chữa bệnh.

Trình độ ngoại ngữ, giao tiếp.
Bằng tiếng Anh của nhân viên y tế nước ta.
Còn nhiều hạn chế. Các cơ sở y tế.
Phát triển thì không đồng bộ, không.
Có sự phối hợp chặt chẽ giữa ngành y tế.
Và ngành du lịch. Mục tiêu đặt ra.
Thì có, nhưng việc triển khai.
Còn chậm và rời rạc.
Manh mún hay nhỏ lẻ. Thiết nghĩ.
Thời gian tới đây, các bệnh viện cần tiếp tục.
Phải đẩy mạnh phát triển y tế chuyên sâu.
Theo tiêu chuẩn quốc tế, có sự.
Phối hợp giữa y tế và du lịch.
Giới thiệu, quảng bá về y tế.
Thông qua du lịch để thu hút.
Người nước ngoài đến khám chữa bệnh.